Tin an ninh trật tự, thưa quý vị, vào khoảng 11 giờ trưa nay, một máy bay quân sự bất ngờ rơi xuống khu đất trống, khu vực khối Bình Ninh, phường Điện Nam Bắc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam rồi phát nổ.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Quốc phòng đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Theo thông cáo của Bộ Quốc phòng, máy bay Su-22 số hiệu 5880 do phi công Đỗ Tiến Đức, đại úy, phi đội trưởng phi đội 1 điều khiển, cất cánh lúc 11 giờ 4 phút.
Đến 11 giờ 14 phút, phi công báo máy bay gặp sự cố, không thể về hạ cánh được.
Chỉ huy bay lệnh cho phi công cố gắng đưa máy bay ra khỏi khu đông dân cư và tiến hành nhảy dù.
Phi công đã nỗ lực đưa máy bay ra khỏi khu dân cư và nhảy dù tại vị trí cách trục đường băng.
Phía nam 19 km thuộc địa bàn xã Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Tại vị trí máy bay rơi không có thiệt hại về người.
Phi công nhảy dù an toàn, sức khỏe ổn định.
Máy bay bị hư hỏng.
Hiện tại, Quân chủng Phòng không Không quân đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Phối hợp chính quyền địa phương phong tỏa hiện trường và tiến hành điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ cháy nhà xảy ra vào rạng sáng nay tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, khiến 3 người tử vong.
Hiện công an tỉnh Gia Lai vẫn đang tích cực điều tra vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này.
Nghi ngờ là một vụ phóng hỏa giết người.
Như tin đã đưa, gần 2 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai.
Đã nhận được tin báo của người dân về việc xảy ra vụ cháy phòng trọ tại số 305.
Đường Hoàng Hoa Thám, thị xã An Khê.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực An Khê đã điều động hai xe chữa cháy cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến khoảng 2 giờ 15 phút.
Đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Quá trình tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện ba nạn nhân tử vong trong phòng.
Danh tính các nạn nhân được xác định gồm.
Nguyễn Thị Tuyết Vân, Trịnh Thị Khánh Huyền cùng chú thị xã An Khê và Nguyễn Thành Tý, chú thành phố Pleiku.
Đối tượng phóng hỏa giết người được xác định sinh năm 1972, chú thị xã An Khê.
Quá trình truy lùng đối tượng, công an phát hiện đối tượng đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại một phòng trọ cách hiện trường vụ cháy khoảng 900 mét.
Kết quả bước đầu xác định đối tượng gây án có quan hệ tình cảm và xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân Nguyễn Thị Tuyết Vân.
Còn về vụ sát hại nữ nhân viên quán cà phê cướp tài sản ở Hóc Môn, tp Hcm.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Long An thông báo đã bắt giữ được nghi phạm.
Thời điểm bị bắt giữ, nghi phạm đang lẩn trốn tại khu vực rậm rạp cây cối.
Ở ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Qua làm việc, đối tượng thừa nhận đã giết nữ nhân viên.
Quán cà phê cướp tài sản.
Trong ngày hôm nay, Công an huyện Hóc Môn cùng phòng cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã di lý nghi phạm là Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú huyện Củ Chi từ tỉnh Long An về tp Hcm để lấy lời khai phục vụ việc điều tra.
Chiều nay, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin cụ thể về vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Một nhóm đối tượng mua bán, tàng trữ và vận chuyển trái phép.
Kg thuốc nổ vừa bị phòng cảnh sát giao thông phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt giữ.
Qua công tác nghiệp vụ xác định có một số đối tượng có hành vi vận chuyển số lượng lớn vật liệu nổ đi tiêu thụ.
Lực lượng phối hợp đã đón dừng kiểm tra xe mô tô do Nguyễn Đức Thu.
Chú huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị điều khiển qua địa phận xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở hai bao tải với tổng trọng lượng là 60 kg thuốc nổ.
vận chuyển từ tỉnh Quảng Trị ra Quảng Bình để tiêu thụ.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã triệu tập làm việc với ba đối tượng có liên quan.
Trong đó có hai đối tượng tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình và một đối tượng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng vừa chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng Long An.
Và công an tỉnh Long An đấu tranh thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng vận chuyển 12 bánh heroin.
Triệt phá đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Cụ thể, tối ngày 3 tháng 1, tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An, lực lượng bộ đội biên phòng Long An.
Phối hợp với cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Long An và công an huyện Tân Hưng.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Trường Thành, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 bánh heroin, một xe ô tô. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Hôm nay các luật sư đã tham gia tranh luận, phân tích nhiều luận điểm, luận cứ.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi phạm tội của thân chủ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương.
Bày tỏ nhất trí với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát truy tố bị cáo Tuyến về tội nhận hối lộ.
Tuy nhiên, luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc bối cảnh phạm tội của các bị cáo.
Trong giai đoạn dịch bệnh nguy cấp để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Tuyến.
Tương tự, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh, cựu phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét hoàn cảnh phạm tội của bị cáo xảy ra.
Khi dịch bệnh đang cao điểm, có những thủ tục công việc triển khai chưa từng có tiền lệ.
Bản thân bị cáo Huỳnh khi nhận tiền từ Phan Quốc Việt đều cho rằng đây là tiền cảm ơn của Việt.
Sau khi làm ăn có hiệu quả mà trước đó không ép buộc hay có thỏa thuận phải chi tiền.
Bào chữa cho bị cáo Lê Thị Hồng Xuyên, nhân viên CDC Bình Dương, luật sư cho rằng.
Bị cáo Xuyên chỉ là nhân viên xét nghiệm, lúc nhận quà của Việt Á, bị cáo không biết trong đó có tiền.
Sau khi biết trong gói quà có tiền, bị cáo Xuyên đã tìm lại cách để trả lại.
Nhưng chưa kịp trả lại thì xảy ra vụ án này.
Các luật sư đều đồng ý với cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phạm tội để từ đó giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tại tỉnh Kiên Giang, Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn.
Thành phố Phú Quốc và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã Cửa Cạn có hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan điều tra cũng đã tiến hành khám xét các địa điểm liên quan đến hai đối tượng.
Để phục vụ điều tra vụ án.
Quá trình điều tra xác định Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn.
Và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra.
Xác minh nguồn gốc của ba thửa đất trên địa bàn xã Cửa Cạn.
Dẫn đến xác nhận sai thực tế nguồn gốc đất, thời điểm sử dụng đất kê khai.
Trong hồ sơ đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hùng và Phong với vai trò chính được Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn giao trách nhiệm.
Nhưng đã tổ chức thu thập ý kiến của người từng cư trú cùng thời điểm bắt đầu sử dụng đất.
Và những người cung cấp thông tin không đúng sự thật, làm giả mạo sai lệch hồ sơ.
Dẫn đến việc Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai đối tượng.
Đất do nhà nước quản lý đã được xét duyệt cấp cho đối tượng không đủ điều kiện.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, gây thiệt hại cho nhà nước trên 31 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thái Bình cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét chỗ ở, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Mạnh Tuế.
Nguyên là chuyên gia thu giữ tài sản Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam.
PV Combine và Phan Văn Dương, nguyên là chuyên viên quản lý khách hàng cá nhân.
Ngân hàng PVcombank về tội tham ô tài sản.
Từ tháng 6 cho đến tháng 10.
Năm 2018, Nguyễn Mạnh Tuế được PVcombank giao nhiệm vụ xử lý tài sản bảo đảm.
Để thu hồi nợ cho ngân hàng. Cụ thể, Tuế phải thực hiện thu giữ, nhận bàn giao tài sản bảo đảm.
Và đại diện người có tài sản tham gia việc đấu giá quyền sử dụng đất đối với 13 tài sản bảo đảm.
Tại xã Đoan Hùng và 9 tài sản bảo đảm tại xã Thống Nhất, huyện Hưng Hà.
Nhưng Tuế với Phan Văn Dương đã giao dịch bán tài sản cho 7 người tại Thái Bình.
Với tổng số tiền là trên 4,7 tỷ đồng.
Sau đó, Tuế và Dương thông qua đấu giá viên của một công ty đấu giá.
Làm thủ tục hợp thức hồ sơ đấu giá và chỉ nộp về PVcombank số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Sau khi trừ các khoản chi phí mua hồ sơ và chi phí khác, số tiền còn lại trên 1,7 tỷ đồng.
Tuế, Dương chiếm đoạt của ngân hàng để chia nhau sử dụng.
Đoàn Quang Huy, sinh năm 1982, vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở.
Về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Dương Văn Cảnh trong vụ án vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Được phát hiện vào ngày 19 tháng 8 năm 2023.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án, cơ quan điều tra xác định vào cuối tháng 7 năm 2023.
Đoàn Quang Huy đã bàn bạc với bị can Dương Văn Cảnh để thuê người về khai thác vàng.
Tại điểm mỏ thuộc công ty cổ phần đầu tư và khai thác khoáng sản Mê Linh.
Mặc dù biết rõ điểm mỏ trên đang bị dừng hoạt động, quá trình khai thác.
Một công nhân bị rơi xuống giếng trong hầm lò dẫn đến tử vong.
Hành vi của Đoàn Quang Huy đã đủ yếu tố cấu thành tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tiến hành.
Bắt quả tang Kiều Thị Loan Em sinh năm 2000 đang có hành vi tàng trữ hàng chục bịch ni lông.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng và nhiều viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ ở đường Lạc Hồng, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng chức năng phát hiện Loan Em đang cất giấu 22 bịch ni lông.
Bên trong chứa các hạt tinh thể màu trắng và hai bịch ni lông.
Bên trong có chứa 41 viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu Loan Em thừa nhận bản thân bị nghiện ma túy và mới từ An Giang đến thành phố Rạch Giá.
Thuê phòng nghỉ nói trên được 4 ngày.
Số tăng vật mà công an thu giữ chính là ma túy tổng hợp dạng khay và thuốc lắc.
Được Loan em mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá hơn 40 triệu đồng.
Về chia nhỏ ra cất giấu để sử dụng và bán kiếm lời.
Đối tượng Phạm Văn Điệp, chú huyện An Lão, thành phố Hải Phòng vừa bị truy bắt.
Để đấu tranh làm rõ về hành vi trộm cắp ô tô tải mang biển kiểm soát 72C.
Do đối tượng điều khiển từ Bà Rịa Vũng Tàu ra Hải Phòng tiêu thụ.
Được biết, Điệp đã có hai tiền án trước đó.
Đi ngược chiều trên cao tốc và tiến hành chặn dừng xe.
Tuy nhiên, tài xế không chấp hành hiệu lệnh, rồ ga bỏ chạy, điều khiển xe lạng lách đánh võng.
Chạy vào làn rừng khẩn cấp gây nguy hiểm cho lực lượng cảnh sát giao thông và các phương tiện khác.
Sau gần một tiếng đồng hồ, đối tượng đã bị bắt.
Đối tượng khai nhận đã trộm cắp ô tô tải nói trên tại Bà Rịa Vũng Tàu và trên đường về Hải Phòng tiêu thụ.